Cứ sai phạm nào, dù cán bộ đó là ai thì khi mắc khuyết điểm đều bị kỷ luật nghiêm khắc, xử lý trách nhiệm đến cùng. Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình trạng xe quá tải lại có dấu hiệu gia tăng trên phạm vi cả nước.
Và đây là vấn đề rất đáng lo ngại bởi nó không chỉ phá hoại hạ tầng giao thông mà còn là một trong những nguyên nhân gây ra tai nạn.
Tại địa bàn tỉnh Thái Bình, theo nhận định của lực lượng chức năng thì đây là địa bàn tiếp giáp với 3 tỉnh trọng điểm.
Bao gồm Hải Phòng, Hưng Yên và Nam Định. Do vậy, hoạt động thông thương hàng hóa là rất lớn.
Thời gian vừa qua, khi mà giá xăng dầu tăng mạnh cùng với hoạt động sản xuất gia tăng sau thời điểm giãn cách xã hội kéo dài.
Thì đã kéo theo rất nhiều vi phạm vận tải quá tải trọng.
Rất nhiều chiêu trò và thủ đoạn để đối phó với lực lượng chức năng để né kiểm soát tải trọng.
Đây là những gì mà phóng viên ANTV tại Thái Bình đã ghi nhận trong phóng sự ngay sau đây.
Phương tiện này chở vật liệu xây dựng chất cao thành ngọn nhưng không có biện pháp che chắn.
Chỉ bằng mắt thường.
Nhận thấy xe vi phạm về chở quá tải trọng và gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng. Xe 17H00634 do anh điều khiển, chủ phương tiện là công ty năng lượng Thiên Mã. Thì qua kết quả đo được là xe mình quá tải 295,22%. Bây giờ anh em tiến hành lập biên bản tạm giữ lại giấy phép và giấy chứng nhận kiểm định của xe mình nhé. Còn đây là hình ảnh tài xế xe tải biển kiểm soát 17C 12064. Khi thấy bóng dáng của tổ công tác cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình đã đi lùi để né tránh việc kiểm soát tải trọng xe.

thì qua kết quả đo được là xe mình quá tải hai trăm chín mươi năm hai mươi hai
bây giờ anh em tiến hành đặt tạm giấy phép và giấy dính nhận kiểm định của xe mình